Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao vào chiều ngày hôm qua.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết hiện chưa có người Việt bị ảnh hưởng vì bạo loạn ở Pháp.
Hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vẫn thường xuyên theo dõi diễn biến tình hình.
Cử người túc trực đường dây nóng, sẵn sàng hỗ trợ kịp thời công dân Việt Nam.
Trong trường hợp gặp khó khăn hoặc bị ảnh hưởng.
Đồng thời có khuyến cáo đối với công dân Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc tại Pháp.
Trong trường hợp cần thiết, công dân có thể liên hệ đến đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Hoặc tổng đài bảo hộ công dân theo số điện thoại trên màn hình.
Tiếp tục loạt điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm là 7301S và 73.
Hai bị can Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn.
950 triệu đồng của các chủ phương tiện, cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn đang hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Nguyên là kế toán tri cục thi hành án dân sự huyện Đức Trọng nhưng lại có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Thị Phương Trang, chú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam.
Điều tra ban đầu, Trang đã vay mượn tiền của nhiều người để kinh doanh bất động sản.
Tuy nhiên thời gian gần đây, Trang không trả lại tiền nên những người cho vay đã làm đơn tố giác.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định Trang đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra vào chiều qua.

Người gây ra tai nạn, Nguyễn Văn Hiếu, chú tỉnh Tiền Giang đã điều khiển xe máy đi ngược chiều trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cụ thể, khi xe khách đang lưu thông vòng xoay cao tốc ra ngã tư Đồng Tâm, phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Dù đã giảm tốc độ để tránh nhưng người đàn ông vẫn lái xe tông trực diện vào đầu xe khách.
Hậu quả là người đàn ông bị thương tích nặng, xe khách vỡ kính chắn gió và hư hỏng phần bên phải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt phối hợp với Công an xã Tam Hiệp điều tra nguyên nhân.
Một đường dây mua bán trái phép ma túy xuyên biên giới hoạt động rất tinh vi vừa bị lực lượng công an quận Long Biên, Hà Nội triệt phá thành công.
Đây là đường dây khép kín, các đối tượng tham gia đường dây rất liều lĩnh, vận chuyển số lượng lớn ma túy từ biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Từ khoảng đầu tháng 2 đã phát hiện một nhóm đối tượng ở huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên thường xuyên thuê nhà ở địa bàn quận Long Biên có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an quận Long Biên đã xác lập chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm này.
Vào khoảng 2 giờ 50 phút ngày 6 tháng 4 tại tổ 16 phường Thạch Bàn, Công an quận Long Biên đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Trá A Sùng.
Chú xã Nậm Lịch, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, khi Sùng vừa xuống xe khách thu giữ trong ba lô 16 bánh heroin. Tiếp tục mở rộng chuyên án.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hờ A Già, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Hờ A Già là một mắt xích chính trong đường dây ma túy này.
Tất cả đầu số ma túy được lấy từ một đối tượng người nước ngoài bên kia biên giới.
Chuyên án đang được điều tra mở rộng.
Ubnd tp Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với chủ công trình bờ ta luy xây dựng không phép.
Tại hẻm số 377 đường Trần Phú, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, số tiền 45 triệu đồng.
Trước đó, ông Trần Vĩnh Hòa, trú tại phường 1 thành phố Bảo Lộc đã xây dựng bờ kè ta luy không phép.
Giật hai cấp cao khoảng 18 m, dài khoảng 76 m bằng bê tông cốt thép tại hẻm 377 đường Trần Phú.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc buộc ông Hòa phải phá dỡ công trình vi phạm nói trên trong thời gian 30 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt.
Trước đó ngày 3 tháng 7, Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ông Trần Văn Hiếu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Lộc Sơn để xem xét xử lý kỷ luật do thiếu.
Trách nhiệm trong công tác quản lý trật tự xây dựng, vi phạm liên quan đến công trình xây dựng bờ ta luy không phép tồn tại trên địa bàn.
Dung khác, thưa quý vị, nhóm nhạc nữ đình đám bậc nhất Hàn Quốc Blackpink với chuyến lưu diễn toàn cầu Born Pink.
Sẽ dừng chân tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam vào cuối tháng 7, khiến cho người hâm mộ mong chờ suốt những ngày vừa qua.
Và bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Hàn Quốc Blackpink sẽ chính thức được mở bán trên hệ thống Ticketbox.
Và nhiều người hâm mộ nhóm nhạc này đang tìm mọi cách để có thể sở hữu được những tấm vé và ngắm nhìn thần tượng trực tiếp.
Vâng, và nắm được tâm lý này thì nhiều đối tượng đã tung ra các thủ đoạn lừa đảo trục lợi từ việc mua bán vé xem buổi biểu diễn.
Và hy vọng là một số lưu ý và thông tin dưới đây sẽ giúp quý vị, những người hâm mộ Việt Nam dễ dàng săn vé thành công và an toàn.
Hiện tại, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Blackpink vẫn đang là đề tài nóng trong các cuộc thảo luận trên mạng xã hội.
Mặc dù chỉ còn ít giờ nữa.
Vé sẽ được mở bán.
Nhiều người hâm mộ nhóm nhạc này đang tìm mọi cách để sở hữu chỗ ngồi trong đêm biểu diễn sắp tới.
Giá vé nó cũng khá là cao so với cái mặt bằng chung.
Nhưng mà để mà chọn một cái chỗ ngồi thì mình sẽ chọn ở cái khu vực ở phía bên ngoài, là khu vực Cat 3 là sẽ là chỗ ngồi.
Hơi xa sân khấu một tí nhưng mà nó sẽ bao quát hơn.
Hiện tại mình đang dự định sẽ mua card 1 hoặc card 2.
Giá vé dao động từ khoảng từ 5-6 triệu.
Nắm bắt được tâm lý này.
Nhiều chiêu thức lừa đảo trục lợi từ việc bán vé đã được tung ra.
Chỉ cần gõ từ khóa vé concert Blackpink trên các trang mạng xã hội sẽ hiện nhiều bài viết về mua bán, đặt cọc giữ chỗ mua vé của nhóm nhạc này.
Những tấm vé giấy như thế này vẫn đang được giao bán công khai.
Những lời mời mọc cọc vé, giao bán vé từ suất ngoại giao hoặc có người nhà trong ban tổ chức.
Không chỉ vậy, dịch vụ đặt vé hộ, thu phí từ 10 đến 20% giá trị của vé đang nở rộ.
Những concert mà mình đã từng mua vé.
Thì mình sẽ lên trang chính thức của nhà phát hành, nhà bán vé đấy để mua vé trực tiếp từ trang của họ.
Cũng có một số dịch vụ thuê người khác đặt vé hộ.
Tuy nhiên là mình thấy không tin tưởng.
Ví dụ như là họ chỉ phát hành vé điện tử thôi nhưng mà người ta lại cho hẳn vé giấy.
Hiện tại, đơn vị phát hành vé concert Blackpink tại Việt Nam, Ticketbox.
Khẳng định sự kiện không phát hành vé mời, vé giấy và chỉ phát hành vé online trên trang web của mình.
Đơn vị này cũng cho biết không có tình trạng ban tổ chức tuồn vé để ôm.
Vé công ty hay ôm vé gói.
Ngoài ra, người hâm mộ cần cẩn trọng và kiểm tra uy tín từ các dịch vụ đặt vé hộ.
Tránh đặt cọc số tiền quá lớn với những tài khoản Facebook ảo để không bị rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, quay trở lại sau 3 năm gián đoạn vì đại dịch Covid-19.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã đi đến chặng cuối với đêm chung kết diễn ra vào ngày mai, ngày 8 tháng 7.
Hai ứng cử viên cho ngôi vô địch là Pháp và Italia.
chuẩn bị cho trận so tài cuối cùng trong đêm thi với chủ đề thế giới không khoảng cách
Cùng trong đêm thi với chủ đề Thế giới không khoảng cách, nhóm phóng viên đã có những ghi nhận.
Lần đầu tiên tham gia lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, đội tuyển Pháp đã tiến xa vào vòng chung kết.
Để thắp sáng thế giới không khoảng cách, đội tuyển Pháp lựa chọn nói về tình yêu.
Tân binh của DIFF cho biết không có nhiều thời gian chuẩn bị nên sẽ tận dụng những kỹ thuật tinh túy nhất.
Đặc biệt, đội tuyển đã hết sức cân nhắc trong việc lựa chọn bài hát Việt Nam để đưa vào phần âm nhạc của màn trình diễn.
Đây là đề bài được đưa ra và điểm mới của chung kết mùa pháo hoa năm nay.
Việc chọn một bài hát Việt Nam để bắn thực sự rất khó vì chúng tôi không biết phải lựa chọn thể loại âm nhạc nào.
Khác với lần trước, chúng tôi muốn những bản nhạc lần này phải thật khác biệt và phải làm sao cho khán giả cũng như ban giám khảo bất ngờ.
Bởi vậy chúng tôi quyết định thay đổi âm nhạc theo hướng năng động và vui vẻ.
Hứa hẹn sẽ đem đến cho khán giả một màn trình diễn đầy bất ngờ.
Đối với đội tuyển Italia đã từng hai lần giành chiến thắng ở những mùa DAFF trước.
Do đó, sáng tạo và đổi mới là vấn đề được đội tuyển đặt ra.
Chúng tôi đã tìm hiểu và áp dụng rất nhiều công nghệ mới trong phần trình diễn.
Và chúng tôi muốn rằng những âm thanh, ánh sáng và kỹ thuật mà chúng tôi sử dụng luôn là những thứ tối tân nhất.
Hiện đại nhất, đem đến sự tươi mới và chạm đến cảm xúc của người xem.
Đó chính là sự khác biệt của những năm trước và năm nay.
Công nghệ đã thay đổi rất nhiều.
So với vòng loại có khá nhiều tuần để chuẩn bị thì đêm chung kết chỉ có một tuần.
Hai đội tuyển đã làm việc 12 tiếng một ngày tại bãi bắn từ ngày 2 tháng 7.
Thời điểm pháo hoa được vận chuyển về đây.
Năm nay, DIFF đã đem đến rất nhiều sự sáng tạo trong các màn trình diễn.
Và các đội đều rất hăng hái để chiến thắng cuộc thi này.
họ đã dành hơn một trăm linh sức lực
100% sức lực để vào chung kết.
Tôi nghĩ rằng đội nào cũng xứng đáng chiến thắng.
Và cũng phải kèm thêm một chút may mắn về yếu tố thời tiết.
Để phục vụ lượng khách xem pháo hoa tăng cao trong đêm chung kết.
Ban tổ chức đã bổ sung thêm 1.700 chỗ ngồi ở khu vực khán đài.
Công tác an ninh trật tự, an toàn giao thông sẽ được tăng cường và chú trọng hơn nữa.
Chưa có người Việt bị ảnh hưởng vì bạo loạn ở Pháp.
Đây là thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Trong cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Liên quan đến tình hình tại một số thành phố của Pháp trong thời gian gần đây.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã thường xuyên theo dõi diễn biến.
Cử người túc trực đường dây nóng và sẵn sàng hỗ trợ kịp thời công dân Việt Nam.
Trong trường hợp gặp khó khăn hoặc bị ảnh hưởng.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao, cho đến nay.
Chưa ghi nhận bất cứ một trường hợp người Việt Nam nào bị ảnh hưởng từ vụ việc này.
Chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã có khuyến cáo đối với công dân Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Pháp.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp sẵn sàng hỗ trợ kịp thời công dân Việt Nam.
Trong trường hợp gặp khó khăn hoặc bị ảnh hưởng bạo loạn tại Pháp.
Trong trường hợp cần thiết, công dân có thể liên hệ đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.

Địa chỉ hòm thư.
Bảo hộ công dân a.